Trong chiều nay 12 tháng 2, Nghị viện châu Âu đã chính thức thông qua Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA. Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng đối với Việt Nam nói riêng.
Và Liên minh châu Âu EU nói chung.
Đối với Việt Nam, việc hiệp định EVFTA được thông qua là sự kiện có ý nghĩa lịch sử.
Mở ra cơ hội mới cho nước ta gia nhập sâu hơn vào sân chơi toàn cầu và thị trường 18.000 tỷ usd.
Đồng thời nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Để nắm rõ thêm thông tin về sự kiện này, phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi.
Với ông Trần Tuấn Anh, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Xin cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian trả lời phỏng vấn truyền hình Nhân dân.
Thưa Bộ trưởng, với kết quả là Nghị viện châu Âu đã thông qua hiệp định EVFTA.
Sự kiện này thì sẽ có ý nghĩa như thế nào đối với Việt Nam nói riêng và EU nói chung?
Với cái kết quả tích cực này của các nghị sĩ trong Nghị viện châu Âu đã bỏ phiếu thông qua.
Thì chúng ta đã thật sự là những cái đối tác đáng tin cậy và có uy tín của một cái thực thể quan trọng như Liên minh châu Âu.
Trong cái thời điểm bối cảnh của 2020 đang cho thấy những cái diễn biến có thể nói là rất là khó dự đoán.
Thì cái việc mà chúng ta có được cái phê duyệt, phê chuẩn của Nghị viện châu Âu.
Thì chúng ta đã có những cái công cụ và những cái cơ sở rất quan trọng cho Việt Nam.
Không chỉ trong cái việc tiếp tục là thực hiện cái phát triển thị trường.
Tại một cái thị trường mà tới 18.000 tỷ đô la như của Liên minh châu Âu.
Mà cái quan trọng còn là cái công cụ để giúp cho chúng ta tiếp tục hình thành và xây dựng những cái chuỗi giá trị mới.
Với cái sự tham gia của doanh nghiệp và tổ chức đối tác của cả hai bên.
Trên cơ sở kết hợp các cái thị trường, thị trường thương mại, thị trường nguồn vốn, thị trường công nghệ.
Với cái năng lực lao động và những cái nguồn lực phát triển ở tại Việt Nam.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng thấy được một yếu.
Tố vô cùng quan trọng là bằng với cái việc chúng ta có một cái hiệp định thương mại này với Liên minh châu Âu.
Thì chúng ta đã chứng minh chủ trương của Đảng về chiến lược đối ngoại đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ.
Là hoàn toàn đúng đắn và nó mang lại những lợi ích vô cùng to lớn cho chúng ta.
Nhất là để đảm bảo lợi ích quốc gia trong tất cả các lĩnh vực, đan xen lợi ích và đảm bảo những cái mối quan hệ hợp tác bền vững.
Mang tính chiến lược để đóng góp chung cho hòa bình ổn định chứ không chỉ đơn thuần về kinh tế và thương mại.
Xin Bộ trưởng cho biết những cơ hội và thách thức mà Hiệp định EVFTA sẽ mang lại cho phía Việt Nam.
Sau khi được phê chuẩn của Quốc hội Việt Nam thì chúng ta cũng đã phải chuẩn bị ngay hàng loạt các vấn đề.
Nhất là liên quan đến cái việc mà sự chuẩn bị của phía chúng ta vốn là đang phải đối mặt với rất nhiều áp lực.
Cả về trong thực hiện các cái cam kết hội nhập cũng như chuẩn bị cho các kế hoạch dài hạn.
Trước hết là chúng ta sẽ phải có.
Một cái chương trình hành động mà của Chính phủ Việt Nam được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt và ban hành.
Trong những nhiệm vụ trước mắt và cả những nhiệm vụ dài hạn.
Trong cả những cái công tác về rà soát, điều chỉnh sửa đổi pháp luật để báo cáo Quốc hội để thông qua.
Cũng như trong các hoạt động về điều hành của chính phủ trong các mảng về phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như thực hiện các nhiệm vụ của Chính phủ trong khuôn khổ của pháp luật.
Không chỉ trong các việc tái cơ cấu lại nền kinh tế, các ngành kinh tế quan trọng của chúng ta.
Để tiếp tục có một cái.
Năng lực của nền kinh tế cũng như của cộng đồng doanh nghiệp.
Trong tham gia phát triển thị trường mới này trong khung khổ của hiệp định.
Mà còn cả tiếp tục trong cái việc tiếp tục xây dựng phát triển thị trường trong nước.
Và đảm bảo bảo vệ có hiệu quả những lợi ích của nền kinh tế.
Của các doanh nghiệp, của người dân ở trong nước trong quá trình thực thi cam kết hội nhập.
Và như vậy thì hàng loạt những vấn đề lớn để thực thi những cái cam kết.
Mà chúng ta đã thỏa thuận thống nhất và ký kết và được phê chuẩn ngày hôm nay và tới đây.
Thì sẽ rất nhiều những nội dung lớn mà chúng ta không thể ngày một ngày hai.
Có thể làm ngay được, nhưng phải thể hiện một cái quyết tâm và một cái nỗ lực lớn.